Và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, sau khi vượt qua Philippines vào Biển Đông thì bão Nokten suy yếu khá nhanh, nhất là từ hôm qua đến giờ. Cùng với quá trình tăng cường của khí lạnh phương Bắc thì bão không còn di chuyển lên phía
Bắc nữa mà trúc dần xuống phía Nam. Cường độ của bão lúc này cũng giảm xuống mức cấp.
Dự báo trong ngày và đêm nay thì bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Nam.
Với tốc độ khoảng 20 km một giờ và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Và sau đó là một vùng áp thấp.
Dự báo chiều nay thì vùng thấp sẽ cách đảo Trường Sa lớn.
Thuộc huyện đảo Trường Sa khoảng 220 km về phía tây tây bắc.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp sẽ giảm xuống dưới cấp 6.
Và chỉ trong chiều nay thì bão Nokten sẽ suy yếu hoàn toàn.
Tuy nhiên ở phía Bắc thì khối không khí lạnh vẫn có cường độ tương đối mạnh.
Do vậy ở Vịnh Bắc Bộ, khu vực Bắc Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển ngoài khơi các tỉnh Trung Bộ.
Tiếp tục có gió đông bắc mạnh cấp 6 đến cấp 7, giật cấp 8, cấp 9 và biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Tình trạng gió mạnh, sóng lớn cùng biển động này được dự báo là.
Sẽ còn duy trì trong khoảng 2 đến 3 ngày nữa.
Do vậy các tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Quay trở lại với thời tiết trên khu vực đất liền.
Trong ngày và đêm nay, Bắc Bộ và thậm chí là phần phía Bắc của Trung Bộ.
Sẽ tiếp tục chịu sự chi phối mạnh mẽ của bộ phận không khí lạnh.
Thời tiết tuy không mưa nhiều nhưng tình trạng rét buốt vẫn tiếp tục kéo dài.
Nhất là thời điểm đêm và sáng.
Tại đây ban đêm nhiệt độ tiếp tục hạ thấp xuống ngưỡng thấp từ 11 đến 14 độ.
Và vùng núi từ 9 đến 11 độ.
Sang đến ngày mai tại Bắc Bộ, mặc dù trời hửng nắng nhẹ.
Và nhiệt độ cũng có xu hướng nhích dần lên.
Song mức độ tăng nhiệt không cao và phổ biến từ 21 đến 22 độ.
Với các tỉnh miền Trung, trong ngày và đêm nay, trường gió Đông Bắc vẫn tiếp tục tương tác.
Với địa hình khiến cho mưa vẫn duy trì tại các tỉnh ven biển Trung Trung Bộ.
Nhưng lượng mưa chưa lớn.
Dự báo là phải đến thời kỳ từ ngày mai trở đi kéo dài cho đến ngày 1.
Do ảnh hưởng của gió mùa đông bắc kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
nên ở các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ xuất hiện một đợt mưa lớn diện rộng.
Với tổng lượng mưa ước tính có thể lên tới từ 100 đến 300 mm trong cả đợt.
Nằm xa hơn về phía nam nên thời tiết tại Tây Nguyên và Nam Bộ nhìn chung ít thay đổi.
Trời phổ biến ít mưa và ban ngày trời có nắng.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.